Để góp phần bổ sung vào ngân hàng máu để cứu những bệnh nhân nghèo trong dịp Tết Nguyên đán.
Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với công ty điện lực Quảng Bình.
Vừa tổ chức chương trình hiến máu nhân đạo, thu hút gần 1.000 người tham gia.
Với thông điệp lan tỏa yêu thương, vạn trái tim một tấm lòng.
Chương trình Tuần lễ Hồng lần thứ 6 đã thu hút gần 1.000 cán bộ đoàn viên thanh niên.
Đến từ các sở ban ngành tỉnh Quảng Bình, qua đó đã góp hơn 500 đơn vị máu.
Bổ sung vào ngân hàng máu để cứu chữa những bệnh nhân nghèo.
Số máu này sẽ được Trung tâm Truyền máu khu vực Huế lưu giữ tại ngân hàng máu.
Để góp phần tích cực trong việc chủ động nguồn máu an toàn.
Kịp thời phục vụ trong cung cấp và điều trị cho nhân dân, đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.